Bệnh viện Đa khoa Hà Đông vừa phẫu thuật thành công cho nam bệnh nhân NVD 74 tuổi ở Hà Nội bị sốc nhiễm trùng do hoại tử ruột.
Theo người nhà, bệnh nhân có tiền sử suy tim, tăng huyết áp, đột quỵ não hai lần, di chứng nằm một chỗ.
Ba ngày trước khi vào viện, bệnh nhân xuất hiện đau bụng, nôn nhiều, bí trung đại tiện.
Bệnh nhân được đưa vào khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Hà Đông với biểu hiện sốc nặng, lơ mơ, da vân tím.
Mạch nhanh, huyết áp tụt, kèm với các triệu chứng viêm phúc mạc, bụng trứng nhiều, ấn đau khắp bụng, phản ứng thành bụng rõ.
Ngay sau khi tiếp nhận bệnh nhân, nhận định đây là ca bệnh nặng, quy trình báo động đỏ nội viện đã được kích hoạt.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thành Vinh, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Hà Đông đã trực tiếp chỉ đạo các kíp trực.
Các bác sĩ khoa cấp cứu ngoại, khoa ngoại tiêu hóa, khoa gây mê hồi sức thực hiện hồi sức cho bệnh nhân bằng phương pháp.
Đặt truyền tĩnh mạch trung tâm, bù dịch, duy trì thuốc vận mạch, điều chỉnh dối loạn kiểm toan, điện giải, kháng sinh tích cực, đồng thời truyền mổ cấp cứu.
Ca phẫu thuật đã kéo dài 2 giờ đồng hồ. Trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ thấy các quai ruột non giãn to.
Bên cạnh đó có một đoạn ruột non dài 50 cm hoại tử do tắc mạch mạc treo.
Các bác sĩ tiến hành cắt đoạn ruột non, phục hồi lưu thông ruột cho bệnh nhân.
Sau mổ, bệnh nhân được chuyển tới phòng hồi sức ngoại, khoa gây mê hồi sức.
Bệnh nhân bị sốt cao phải thở máy, dùng thuốc vận mạch liều cao để duy trì huyết áp, lọc máu cấp cứu.
Sau 3 ngày, tình trạng sốc nhiễm khuẩn của bệnh nhân đã được cải thiện.
Bệnh nhân được cắt thuốc vận mạch, rút ống nội khí quản.
Bệnh nhân tiếp tục được điều trị tích cực bằng kháng sinh, dinh dưỡng, nâng cao thể trạng, tập phục hồi chức năng.
Trong lúc bệnh nhân nằm điều trị tại khoa gây mê hồi sức, gia đình bệnh nhân đã gửi thư cảm ơn đến ban lãnh đạo bệnh viện và tập thể ekip bác sĩ, điều dưỡng đã tận tình cứu chữa cho bệnh nhân.
Hiện tại sau 12 ngày phẫu thuật, bệnh nhân tỉnh táo, tiếp xúc được, thở khí phòng, ăn uống tốt, bệnh nhân sẽ được xuất viện trong vài ngày tới.
Theo các bác sĩ, viêm ruột hoại tử là một tình trạng hồi tràng, đoạn cuối ruột non bị viêm nhiễm, tổn thương từ lớp niêm mạc đến lớp thanh mạc dẫn tới hoại tử ruột.
Vi khuẩn và độc chất vào máu gây nhiễm trùng, nhiễm độc. Đây là bệnh lý hiếm gặp, khó điều trị, có thể dẫn tới rất nhiều biến chứng nguy hiểm như thủng ruột, áp xe ổ bụng, viêm phúc mạc, nhiễm khuẩn huyết, sốc nhiễm trùng, nhiễm độc, suy đa tạng, tử vong.
Các triệu chứng của bệnh thường khó phát hiện chính xác ngay từ đầu.
Cũng tương tự trường hợp trên, trước đó cũng tại bệnh viện Gia An 115 đã phẫu thuật điều trị thành công cho một trường hợp bệnh nhân có những triệu chứng như đau khắp bụng, đau nhiều vùng thượng vị, bụng trướng.
Bệnh nhân là LQS, 87 tuổi, ngụ tại quận 10, tp hcm, có tiền căn mắc đái tháo đường tuyết thai, tăng huyết áp, nhồi máu cơ tim, suy thận mạn giai đoạn 4.
Theo người nhà cho biết, 3 ngày trước khi nhập viện, bệnh nhân cũng đau bụng âm ỉ quanh rốn, tiêu chảy đi phân màu vàng nâu, cơn đau ngày càng nhiều, người nhà cho nhập viện địa phương.
Tại đây các bác sĩ nhận định bệnh nhân bị viêm tụy cấp và cho chuyển tuyến để điều trị.
Khi tiếp nhận, các bác sĩ bệnh viện Gia An 115 đã cho tiến hành thực hiện các xét nghiệm và CT ổ bụng, thì kết quả các chỉ số lại không thấy tình trạng viêm tụy cấp.
Nhưng cho thấy quai ruột dạn nhẹ, vùng hồi tràng có dấu hiệu viêm, gây tụ dịch nghi ngờ hoại tử.
Sau những cuộc hội trần căng thẳng với nhiều giờ các chuyên khoa liên quan để cân nhắc tình trạng bệnh nhân.
Bác sĩ Toàn đã quyết định sẽ phẫu thuật cắt đoạn ruột non hoại tử, đưa hai đầu ruột ra ngoài thành bụng là mộng môn nhân tạo.
Việc mổ cấp cứu cho bệnh nhân đã quá lớn tuổi có rất nhiều những nguy cơ rủi ro.
Bệnh nhân có bệnh nền, đái tháo đường, tăng huyết áp, suy thận mạn độ bốn.
Nhồi máu cơ tim, thể trạng suy nhược, ngoài ra còn bị nhiễm trùng huyết là một bài toán cực kỳ khó.
Cuộc hội trần toàn viện khẩn trương được triệu tập với sự tham gia của tất cả các chuyên khoa tim mạch.
Nội tiết, hồi sức tích cực và chống độc, gây mê hồi sức.
Bên cạnh đó còn có khoa chẩn đoán hình ảnh và ngoại tổng quát.
Sau khi cân nhắc về tính toán các yếu tố nguy cơ một cách chi tiết nhất.
Ca mổ ngay lập tức đã được tiến hành với tất cả sự cẩn trọng và kinh nghiệm dày dặn.
Từ khoa ngoại tiêu hóa của ekip khoa ngoại Bệnh viện Gia An 115 do bác sĩ Nguyễn Thế Toàn chỉ đạo.
Trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ đã nhận định phân ruột non của bệnh nhân thực sự đã bị hoại tử 60 cm.
Là nguyên nhân chính gây ra tình trạng trở nặng nhanh chóng, khiến bệnh nhân ngày càng đau bụng dữ dội đến mức suy kiệt.
Ngay lập tức, các bác sĩ ngoại tiêu hóa đã nhanh chóng tiến hành cắt bỏ đoạn ruột non hoại tử.
Đưa hai đầu ruột ra ngoài và làm hậu môn nhân tạo cho bệnh nhân.
Kết quả bệnh phẩm cho thấy bệnh nhân bị hoại tử ruột do nấm carigan.
Bác sĩ Toàn cho biết đây là một trường hợp ít thấy trong y khoa.
Vì nấm ít khi gây ra trên triệu chứng trên người với hệ miễn dịch bình thường.
Và cũng hiếm khi gây loét hoại tử hồi tràng như tình trạng bệnh nhân S.
Thông thường chỉ phát hiện ở bệnh nhân suy giảm hệ thống miễn dịch.
Nhi mắc phải suy kiệt do ung thư, dùng corticoid kéo dài.
Lớn tuổi suy kiệt nặng, dối loạn hệ thống miễn dịch.
Hoặc dùng thuốc PPI kéo dài từ 6 tuần trở lên, những bệnh nhân bị HIVS.
Với kết quả giải phẫu bệnh của bệnh nhân S.
Việc lựa chọn phác đồ điều trị kháng nấm kịp thời là một sự lựa chọn rất khó khăn.
Bệnh nhân S như đã nói ở trên có tiền sử mắc bệnh đái tháo đường và suy thận độ 4.
Sau khi hội trần nhiều lần để cân nhắc tình trạng tổng thể và khả năng hồi phục của bệnh nhân.
Các bác sĩ khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Gia An 115 đã quyết định sử dụng ngay phác đồ điều trị kháng nấm trong 2 tuần cho bệnh nhân.
Nhờ việc lựa chọn phương pháp điều trị kịp thời, đưa ra quyết định hợp lý khi sử dụng phác đồ kháng nấm chỉ sau 2 ngày phẫu thuật.
Bệnh nhân đã đáp ứng tốt, bình phục và xuất viện sau 26 ngày phẫu thuật điều trị.
Theo các bác sĩ, viêm ruột hoại tử ở người lớn thường bắt đầu với sự tổn thương của niêm mạc ruột, lớp mỏng ở bên trong ruột.
Tuy nhiên, với sự tiến triển của bệnh, viêm ruột có thể lan rộng và ảnh hưởng đến toàn bộ dạ dày và ruột.
Khi niêm mạc bị tổn thương và chết đi, các tác nhân này gây viêm sẽ giải phóng, gây ra phản ứng viêm, bao gồm cả sự tích tụ vi khuẩn từ các phân tử vi khuẩn.
Các triệu chứng của viêm ruột hoại tử ở người lớn có thể biến đổi và rất đa dạng, tùy thuộc vào mức độ và vị trí của bệnh.
Dưới đây là một số triệu chứng phổ biến mà người bệnh có thể mắc phải.
Thứ nhất, sốt. Sốt có thể kéo dài và không phản ứng với thuốc hạ sốt thông thường.
Thứ hai, đi ngoài ra máu. Một trong những biểu hiện chính của viêm ruột hoại tử đó là đi ngoài ra máu.
Phân có thể có màu đỏ tươi, màu đen như gỗ thông hoặc có vẻ như có máu đông.
Đi ngoài ra máu có thể xảy ra đột ngột hoặc kéo dài.
Thứ ba, táo bón, điều này do việc hoại tử niêm mạc ruột làm suy giảm chức năng ruột do tắc nghẽn của ruột non.
Thứ tư, nôn. Nôn có thể xảy ra khi ăn hoặc không ăn gì.
Nôn có thể có màu vàng, màu xanh lá cây hoặc màu nâu, có thể chứa máu.
Bệnh nhân cũng có thể bị trướng bụng, đau bụng, bụng có thể bị căng cứng và đau nhức.
Trướng bụng thường không giảm sau khi nghỉ ngơi và có thể gia tăng khi tiếp xúc với thức ăn hoặc khi không có hoạt động ruột.
Cuối cùng đó là sốc. Trong một số trường hợp nặng, viêm ruột hoại tử có thể gây ra tình trạng sốc.
Người bệnh có thể trải qua huyết áp thấp, nhịp tim nhanh, da xanh tái, khó thở và mất ý thức.
Đây là một tình trạng rất nguy hiểm, đòi hỏi phải cấp cứu ngay lập tức.
Viêm ruột hoại tử có thể gây ra một số biến chứng nguy hiểm nếu không điều trị kịp thời sẽ bao gồm.
Viêm phúc mạc. Viêm phúc mạc là tình trạng nhiễm trùng xung quanh niêm mạc ruột hoặc ở trong túi phúc mạc bề mặt ruột.
Đây là một biến chứng thường gặp của viêm ruột hoại tử, có thể gây ra sự tổn thương và chết mô niêm mạc ruột.
Làm gia tăng nguy cơ nhiễm trùng và phát triển viêm ruột hoại tử nghiêm trọng hơn.
Thủng ruột, trong một số trường hợp viêm ruột hoại tử có thể gây ra thủng ruột, tức là sự vỡ hoặc xuyên thủng của một ruột.
Thủng ruột là một biến chứng nghiêm trọng và có thể gây ra viêm nhiễm, nhiễm khuẩn trong bụng.
Nhiễm khuẩn huyết. Viêm ruột hoại tử có thể gây ra nhiễm khuẩn huyết.
Khi tổn thương niêm mạc ruột xảy ra, các chất độc hại và vi khuẩn có thể xâm nhập vào hệ tuần hoàn của trẻ hoặc người lớn.
Lan qua máu và gây ra nhiễm khuẩn toàn bộ cơ thể.
Nhiễm khuẩn huyết là một tình trạng rất nguy hiểm và nguy kịch, có thể gây tổn thương nghiêm trọng tới cơ quan trong cơ thể.
Hoại tử ruột là bệnh có diễn biến phức tạp, vì vậy ngay khi có những biểu hiện mắc bệnh cần được theo dõi và điều trị kịp thời.
Tùy thuộc vào mức độ, bác sĩ sẽ cho sử dụng thuốc kháng sinh hợp lý, đồng thời bệnh nhân có thể phải bổ sung nước điện giải bằng đường uống hoặc truyền vào tĩnh mạch.
Bên cạnh đó, người bệnh cũng có thể được điều trị bằng phương pháp chuyên biệt như đặt ống thông mũi, dạ dày, ống thông ở hậu môn.
Nhiều trường hợp bệnh nhân cần được phẫu thuật nếu điều trị bằng thuốc không hiệu quả.
Phần ruột bị hoại tử sẽ được cắt đi và nối ruột lại khỏe mạnh.
Bác sĩ cũng có thể thực hiện nối ruột thành bụng thông qua hậu môn nhân tạo.
Bệnh hoại tử ruột rất nguy hiểm nhưng mọi người hoàn toàn có thể chủ động phòng ngừa được bằng các biện pháp đơn giản.
Bạn cần giữ gìn vệ sinh môi trường sống sạch sẽ, lựa chọn thực phẩm đảm bảo chất lượng, ăn chín uống sôi.
Đặc biệt, mọi người nhớ rửa tay trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh để hạn chế vi khuẩn lây lan.
Ngay khi có những dấu hiệu bất thường, cần phải ngay lập tức đến bệnh viện để thăm khám và điều trị kịp thời.